Ít nhất 18 người đã thiệt mạng trong một vụ dẫm đạp khi hơn 2.000 người di cư đến khu vực hạ Sahara.
Cố gắng vượt biên từ biên giới Maroc sang vùng lãnh thổ Melilla của Tây Ban Nha trong ngày 24 tháng 6.
Thông tin trước đó cho hay 5 người di cư thiệt mạng và 76 người khác cùng 140 nhân viên an ninh Maroc bị thương.
Sau đó, số người thiệt mạng đã tăng lên 18 người sau khi 13 người di cư bị thương nặng và tử vong tại bệnh viện.
Những người di cư đã cố gắng phá hàng rào ngăn cách giữa Maroc và vùng lãnh thổ Melilla, buộc lực lượng chức năng Maroc phải can thiệp dẫn đến vụ giẫm đạp.
Theo giới chức Tây Ban Nha, 46 nhân viên cảnh sát của nước này cũng bị thương trong sự việc trên.
Hầu hết những người di cư tìm cách vượt biên đều bị chặn và buộc phải quay trở lại.
Chỉ có 130 người di cư đã phá rào và vào được vùng lãnh thổ bên trên của Tây Ban Nha.